Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có buổi tiếp Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Vyacheslav Viktorovich Volodin.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đề nghị phía Nga thúc đẩy triển khai các dự án hợp tác giữa hai bên như dầu khí, xây dựng chính phủ điện tử hay dự án trung tâm nghiên cứu khoa học công nghệ hạt nhân.
Bày tỏ hài lòng nhận thấy mối quan hệ chính trị đặc biệt tin cậy giữa hai nước tiếp tục được duy trì và củng cố thông qua trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt là cấp cao.
Thủ tướng tin tưởng rằng chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Duma lần này sẽ góp phần củng cố hơn nữa mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Thủ tướng cho rằng để tạo đột phá đạt kim ngạch thương mại song phương 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020, các bộ, ngành, chức năng hai bên cần phối hợp chặt chẽ, đồng bộ, triển khai hiệu quả hiệp định thương mại tự do FTA giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu.
Thủ tướng đề nghị Quốc hội Nga phát huy vai trò giám sát, thúc đẩy triển khai thực hiện hiệu quả hiệp định này.
Cũng cần tích cực tháo gỡ các rào cản phi thuế quan, đặc biệt đối với nông thủy hải sản.
Thủ tướng đề nghị Duma Quốc gia Nga thúc đẩy để phía Nga xem xét mở rộng danh sách các doanh nghiệp Việt Nam được phép xuất khẩu thủy sản sang thị trường Nga, phù hợp với các quy định của FTA nêu trên cũng như WTO và thông lệ quốc tế.
Việt Nam ủng hộ và sẵn sàng tạo mọi điều kiện cho các doanh nghiệp dầu khí của Nga hợp tác đầu tư hiệu quả tại Việt Nam trong khuôn khổ các liên doanh dầu khí Việt Nga tại hai nước.
Mong Duma Quốc gia Nga và cá nhân ông Vyacheslav Viktorovich Volodin ủng hộ hợp tác chiến lược này.
Đầu năm 2019, Chính phủ Nga sẽ cử đoàn chuyên gia Nga sang Việt Nam để phối hợp với Văn phòng Chính phủ triển khai các công việc liên quan.
Thủ tướng đề nghị Chủ tịch Duma Quốc gia Nga ủng hộ và cùng chính phủ Liên bang Nga hỗ trợ Việt Nam trong xây dựng chính phủ điện tử.
Về phần mình, ông Volodin nhất trí cho rằng mối quan hệ giữa Việt Nam và Liên bang Nga phát triển tích cực.
Có nền tảng.
Lịch sử lâu đời. Năm 2018, kim ngạch thương mại hai chiều tăng trưởng 35% và hai bên đang phấn đấu đạt 10 tỷ đô la Mỹ.
Chủ tịch Duma Quốc gia Nga mong muốn hai bên cùng nhau phát triển các lĩnh vực hợp tác mới.
Chủ tịch Duma Quốc gia Nga đưa ra đề nghị về việc tổ chức một cuộc gặp gỡ tại Moscow giữa Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Manikov.
Và Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh với các doanh nghiệp Việt Nam, người Việt Nam sinh sống, làm việc tại Nga.
Ông cho biết.
Sự quan tâm của người Nga đối với Việt Nam ngày càng cao. Việt Nam trở thành một điểm đến du lịch, nghỉ ngơi của nhiều du khách Nga.
Năm 2017, số lượng du khách Nga đến Việt Nam đạt trên 512.000 người, tăng 30%. Năm 2018, dự kiến con số này sẽ đạt khoảng gần 700.000 người.